Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thăm Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế.
Một cơ quan nghiên cứu hàng đầu của Indonesia và khu vực, là thành viên tích cực của mạng lưới các viện nghiên cứu quốc tế của ASEAN.
Phát biểu tại đây, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam và Indonesia đều là những nước thành viên quan trọng cộng đồng ASEAN.
Hai nước đã chia sẻ nhiều lợi ích và giá trị tương đồng, nhiều nhận thức và những quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, trong suốt 50 năm qua, bài học lớn nhất để ASEAN giữ vững được vai trò quan trọng là giữ vững độc lập, tự cường và đoàn kết thống nhất, giữ được vai trò trung tâm cho các cơ chế hợp tác khu vực.
Tổng Bí thư cho rằng để hiện thực hóa tầm nhìn ASEAN, cần xây dựng thành công một cộng đồng ASEAN thực sự gắn kết, vững mạnh và phát triển thịnh vượng.
Duy trì và củng cố hòa bình, ổn định của khu vực, tăng cường quan hệ với các đối tác bên ngoài, đồng thời củng cố phát triển, phát huy hiệu quả vai trò trung tâm của ASEAN trong các cấu trúc định hình của khu vực.
Tổng Bí thư mong muốn hai nước Việt Nam Indonesia cùng nhau chung tay đoàn kết cùng các nước ASEAN khác tiếp tục phấn đấu hơn nữa vì lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước, vì một ASEAN lấy người dân làm trung tâm.